Là danh lam thắng cảnh đặc biệt cấp quốc gia, Hồ Ba Bể hấp dẫn du khách bằng vẻ đẹp tự nhiên do tạo hóa ban tặng.
Đến với hồ Ba Bể dịp Tết, du khách không chỉ được đắm chìm trong không gian rộng lớn của hồ nước, núi đá vôi và những hang động kỳ bí.
Mà còn được chiêm ngưỡng, hòa mình trong những giá trị văn hóa mang đậm bản sắc dân tộc.
Là một trong 20 hồ nước ngọt tự nhiên lớn nhất thế giới, hồ Ba Bể được công nhận là danh lam thắng cảnh đặc biệt cấp quốc gia.
Du khách đến đây ấn tượng đặc biệt bởi cảnh đẹp thiên nhiên hùng vĩ.
Tuy nhiên, những bản sắc rất riêng của con người chân chất mộc mạc nơi đây mới chính là điểm nhấn hấp dẫn du khách đến với hồ Ba Bể.
Nếu như trước đây, người dân vùng ven của hồ Ba Bể sinh sống chủ yếu bằng nghề lúa nước và đánh bắt thủy sản.
Thì nay đã dần chuyển sang làm du lịch gắn những bản sắc văn hóa cộng đồng.
Đến Hồ Ba Bể trong những ngày đầu năm mới, du khách sẽ được trải nghiệm nhiều lễ hội đặc sắc.
Được tìm hiểu về phong tục tập quán của người Tày, được đắm mình trong những làn điệu then, sli, lượn, được sống cùng với lễ hội cầu mùa, cầu mưa.
người dân sở tại mà sống ven hồ ba bể thì có những nếp sinh hoạt cũng như văn hóa rất là phong phú đa dạng gắn với vùng hồ đây
Thì mình nghĩ rằng mình chỉ ở đây một ngày thôi, một buổi tối thôi, nhưng mà sau đó thì mình nghĩ rằng chắc mình phải ở thêm nữa. Ngoài cái vẻ đẹp vốn có của cái hồ Ba Bể thì cái người dân sở tại mà sống ven hồ Ba Bể thì có những cái nếp sinh hoạt cũng như cái văn hóa rất là phong phú đa dạng, nó gắn với vùng hồ đây. Tiêu biểu đây là những điệu hát si, hát lượn, rồi thì hát giao duyên đối đáp mà phản ánh cái đời sống chân thực nhất.
Vườn quốc gia Ba Bể hội tụ đầy đủ những yếu tố để xây dựng một quần thể du lịch sinh thái cấp quốc gia mà không phải địa phương nào cũng có.
Nơi đây, mỗi con sông, con suối đều gắn liền.
Với những câu chuyện, truyền thuyết hấp dẫn. Cảnh đẹp nên thơ, hữu tình được kiến tạo bởi dòng sông Năng và dãy núi Pia Bóc hùng vĩ.
Trong đó hồ Ba Bể là kỳ quan thiên nhiên đặc biệt, hiếm có.
Đây cũng chính là những cơ hội tiềm năng rất lớn giúp người dân sống tốt hơn nhờ làm du lịch. Năm
Năm 2018, vườn quốc gia Ba Bể có gần 75.000 lượt du khách đến tham quan, trong đó hơn 10.000 lượt khách quốc tế.
Điểm đáng mừng là số du khách đến và trở lại vườn quốc gia Ba Bể đã tăng lên, đặc biệt là những du khách ngoài tỉnh.
Họ lưu trú dài ngày và rất hứng thú với các loại hình du lịch trải nghiệm homestay.
Bên cạnh những kết quả đã đạt được thì du lịch Ba Bể thì cũng còn rất nhiều cái khó khăn vướng mắc.
Năm 2019 sẽ phối hợp với các sở ban ngành, các đồng chí lãnh đạo tỉnh để mà kêu gọi thu hút các nhà đầu tư.
Được ví như viên ngọc xanh chưa được mài rũa, hồ Ba Bể có tiềm năng rất lớn để phát triển du lịch.
Thế nên cần lắm những chiến lược, định hướng phù hợp để phát huy thế mạnh này.
Một mùa xuân mới đang về. Hồ Ba Bể cũng đang chuyển mình với sắc xuân và đón chào du khách.